Đang theo dõi chương trình thời sự cuối ngày của Truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị, hôm nay, Ban Tuyên giáo Trung ương và Văn phòng Trung ương Đảng.
Đã phối hợp tổ chức họp báo thông tin về hội nghị lần thứ 8 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Theo đó, Hội nghị Trung ương 8 sẽ diễn ra tại Hà Nội từ ngày 2 đến ngày 6 tháng 10.
Xem xét nhiều vấn đề quan trọng của đất nước.
Hội nghị Trung ương 8 sẽ diễn ra tại Hà Nội từ ngày 2 đến ngày 6 tháng 10.
Tham dự gồm 223 đại biểu, trong đó có 196 ủy viên Trung ương Đảng.
Tại hội nghị lần này, Trung ương sẽ xem xét các nội dung tổng kết 10 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 4.
Khóa 10 về chiến lược biển Việt Nam đến năm 2020, tình hình kinh tế, xã hội và ngân sách nhà nước năm hai nghìn mười chín.
Và kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và dự toán ngân sách năm 2019, quy định về trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên.
Trước hết là Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Bí thư, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương.
Thành lập các tiểu ban chuẩn bị Đại hội 13 của Đảng, xem xét công tác nhân sự cùng các nội dung quan trọng khác.
Tại hội nghị này, Ban Chấp hành Trung ương sẽ xem xét quy định trách nhiệm nêu gương.
Của cán bộ, đảng viên, trước hết là Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Bí thư, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương.
Quy định này được chuẩn bị từ đầu năm, đến nay cơ bản đã hoàn thành sau khi tham vấn.
Xin ý kiến để chỉnh lý dự thảo trước khi trình Trung ương.
Trả lời câu hỏi về xử lý trách nhiệm của một số cán bộ, đảng viên trong vụ AVG.
Ông Lê Quang Vĩnh, Phó Chánh Văn phòng Trung ương Đảng cho biết.
Theo quy định của điều lệ Đảng và các quy định của Ban Chấp hành Trung ương.
Việc xem xét, kỷ luật các đồng chí nguyên Ủy viên Trung ương, Ủy viên Trung ương Đảng có chức vụ cao.
Đều phải do Ban Chấp hành Trung ương xem xét quyết định.
Vì vậy, chương trình nghị sự của Hội nghị Trung ương 8 sẽ đưa ra vấn đề trách nhiệm của các đồng chí.
Có liên quan trong vụ AVG để Trung ương xem xét cho ý kiến, quyết định.
Liên quan tới việc giới thiệu nhân sự Chủ tịch nước, Phó Chánh Văn phòng Trung ương Đảng cho biết.
Sau khi Chủ tịch nước Trần Đại Quang từ trần, quyền hạn và trách nhiệm của Chủ tịch nước.
Theo hiến pháp vẫn được thực hiện liên tục, bình thường, với việc Bộ Chính trị phân công.
Đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh giữ quyền Chủ tịch nước.
Sự phân công này trên cơ sở quy định của hiến pháp và các quy định của Đảng.
Ông Lê Quang Vĩnh nhấn mạnh, việc Trung ương giới thiệu nhân sự Chủ tịch nước để Quốc hội bầu.
Là việc hết sức hệ trọng của quốc gia và của Đảng, nên việc này cần thực hiện rất chú đáo.
Kỹ lưỡng theo đúng quy định của Đảng.
Ban Chấp hành Trung ương sẽ xem xét quyết định giới thiệu nhân sự Chủ tịch nước.
Phụ thuộc vào quá trình chuẩn bị của các cấp có thẩm quyền theo quy định của Đảng.
Chiều nay tại Hà Nội, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh phối hợp với Ban Tổ chức Trung ương.
Đã tổ chức lễ bế giảng lớp bồi dưỡng bí thư cấp ủy, cấp huyện và tương đương.
Lớp thứ hai năm 2018 cho 49 học viên.
Sau 3 tuần, các học viên tập trung nghiên cứu trao đổi 20 chuyên đề về công tác xây dựng Đảng.
Một số vấn đề về thể chế kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa, phát triển bền vững.
Cục diện thế giới và đường lối đối ngoại của Việt Nam, vấn đề an ninh phi truyền thống.
Dân chủ cơ sở và đổi mới hệ thống chính trị.
Lớp học cũng dành thời gian để báo cáo các chuyên đề về kỹ năng lãnh đạo, ra quyết định.
Giải quyết những vấn đề đặt ra từ thực tiễn của lớp bí thư cấp ủy cấp huyện.
Và tìm hiểu thực tế tại một số địa phương, cơ quan đơn vị.
Khóa học đã cung cấp cho học viên những kiến thức cơ bản về kỹ năng lãnh đạo.
Quản lý, xử lý tình huống của bí thư cấp ủy cấp huyện.
Với những kiến thức kỹ năng được trang bị, bổ sung.
Các học viên sẽ phát huy năng lực, trách nhiệm, hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao ở nơi công tác.
Sáng nay tại Hà Nội, Ban dân nguyện của Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã làm việc với các bộ ngành.
Xem xét các báo cáo về kết quả giám sát việc giải quyết.
Trả lời kiến nghị của cử tri gửi đến kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14.
Kết quả tiếp công dân, xử lý đơn thư và giám sát việc giải quyết khiếu nại tố cáo của công dân gửi đến Quốc hội.
Trong số hơn 43.000 đơn thư khiếu nại, tố cáo, kiến nghị, phản ánh của công dân.
Có tới hơn 70% đơn trùng lặp, công dân gửi nhiều lần, gửi nhiều cơ quan.
Đơn nặc danh, mạo danh, khuyết danh, đơn không rõ nội dung.
Tình hình khiếu nại tố cáo tiếp tục có xu hướng tăng hơn.
So với cùng kỳ các năm trước, nhất là tại một số địa phương.
Có tốc độ phát triển kinh tế xã hội cao, có nhiều dự án công trình quan trọng.
Được triển khai có liên quan đến việc thu hồi đất, bồi thường giải phóng mặt bằng.
Theo dự thảo báo cáo kết quả giám sát việc giải quyết, trả lời kiến nghị của cử tri.
Đến kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14. Tại kỳ họp thứ 5.
Các kiến nghị tồn đọng đều đã được các bộ ngành xây dựng lộ trình.
Và xác định thời hạn giải quyết xong, chất lượng giải quyết nội dung.
Thời hạn trả lời của các bộ ngành đã được các đoàn đại biểu Quốc hội đánh giá cao.
Việc giải quyết kiến nghị liên quan trực tiếp đến quyền, lợi ích hợp pháp của người dân.
Đã được bộ ngành tiếp thu khắc phục.
Chiều nay, đoàn kiểm tra của Ban Chỉ đạo Trung ương cuộc vận động người Việt Nam.
Ưu tiên dùng hàng Việt Nam do đồng chí Trương Thị Ngọc Ánh.
Phó Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Phó trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương cuộc vận động người Việt Nam.
Ưu tiên dùng hàng Việt Nam làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với tỉnh Hà Nam.
Tại Hà Nam, cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
Được triển khai thường xuyên, sâu rộng và đi vào nền nếp.
Tạo được sự hưởng ứng của nhân dân trong tỉnh.
Làm thay đổi nhận thức và thói quen của phần đông người tiêu dùng.
Đại bộ phận người tiêu dùng đã lựa chọn mua hàng Việt Nam.
Những mặt hàng nông sản của địa phương.
Nhờ đó thúc đẩy sản xuất hàng Việt và mở rộng thị trường hàng Việt Nam ngay trong tỉnh.
Thông qua cuộc vận động, các hội chợ, phiên chợ đưa hàng Việt về nông thôn.
Đã giúp người tiêu dùng có cơ hội tìm hiểu, nhận biết các mặt hàng sản xuất trong nước.
Các sản phẩm của địa phương, các doanh nghiệp được tạo điều kiện.
Môi trường kinh doanh mang lại tâm lý tích cực, kích thích việc phát triển sản xuất kinh doanh.
Hôm nay tại thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam phối hợp với Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng.
Đã tổ chức hội nghị biểu dương người có uy tín tiêu biểu.
Trong phong trào toàn dân tham gia bảo vệ chủ quyền lãnh thổ, an ninh biên giới quốc gia.
Khu vực biên giới tuyến Việt Nam Trung Quốc và Việt Nam Lào.
giai đoạn từ năm 2008 đến năm hai nghìn mười.
Hội nghị đã biểu dương 60 tấm gương là người có uy tín tiêu biểu trong cả nước.
Những già làng, người có uy tín được biểu dương trong đợt này là các cá nhân điển hình tiên tiến.
Trong việc tuyên truyền, vận động, giáo dục con cháu, dòng họ và nhân dân tin tưởng vào chủ trương của Đảng.
Chính sách, pháp luật của nhà nước.
Nêu cao ý thức giữ gìn an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội tại địa phương.
Thực hiện tốt các quy ước, hương ước, định canh, định cư, thực hiện chính sách dân tộc và tôn giáo.
Tham gia đăng ký quản lý đường biên, cột mốc, tham gia các tổ tự quản về an ninh trật tự.
Củng cố và phát huy sức mạnh của khối đại đoàn kết dân tộc.
Để giữ gìn ổn định an ninh, trật tự trên tuyến biên giới đất liền Việt Nam, Trung Quốc và Việt Nam Lào.
Trong thời gian tới, rất cần các già làng, trưởng bản, người có uy tín tiêu biểu trong cộng đồng.
Làm tốt hơn nữa công tác tuyên truyền, vận động để các tầng lớp nhân dân nâng cao nhận thức và trách nhiệm.
Tự giác tham gia các phong trào thi đua yêu nước.
Hôm nay, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Cơ quan Hợp tác Quốc tế Hàn Quốc và Đại học Yonsei.
Đã tổ chức hội thảo cấp cao lần thứ ba với chủ đề Xây dựng và cải thiện thể chế kinh tế thị trường.
Hội thảo nằm trong khuôn khổ dự án hợp tác trao đổi kinh nghiệm phát triển vì tầm nhìn Việt Nam giữa hai chính phủ Việt Nam và Hàn Quốc.
Hội thảo lần này đã công bố kết quả nghiên cứu của năm thứ ba về bốn lĩnh vực trọng tâm là kinh tế Việt Nam.
Hệ thống phúc lợi xã hội, xây dựng và phát triển chính sách kinh tế hiệu quả cho tăng trưởng và phát triển thị trường tài chính.
Tăng cường hệ sinh thái công nghiệp tại Việt Nam và phúc lợi bền vững cho thị trường lao động.
Đây là năm thứ ba dự án hợp tác trao đổi kinh nghiệm phát triển vì tầm nhìn Việt Nam được triển khai bằng nguồn vốn viện trợ không hoàn lại của chính phủ Hàn Quốc.
Góp phần xây dựng và hoàn thiện chính sách về phát triển nguồn nhân lực, cải cách hành chính công và hoàn thiện thể chế kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa ở Việt Nam hiện nay.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa giao Ủy ban nhân dân quận 8 làm chủ đầu tư thực hiện 13 công trình nạo vét và tiêu thoát nước, chống ngập úng trên địa bàn quận.
Từ nguồn vốn ngân sách thành phố phân cấp có.
Mục tiêu cho quận.
Trong những năm gần đây, tình trạng ngập nước ngày càng gia tăng về mức độ và thời gian.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến sinh hoạt và đời sống của hơn hàng ngàn hộ dân sống trên kênh rạch thuộc địa bàn quận 8.
Việc thành phố đầu tư ngân sách xây dựng 13 công trình nạo vét và tiêu thoát nước sẽ giúp tiêu thoát nước, phòng chống ngập úng.
Triều cường, mưa lớn cho các khu vực với tổng diện tích khoảng 99 hecta và bảo vệ hơn 10.376 hộ dân trên địa bàn quận 8.
Chiều nay tại hội nghị giao ban trực tuyến.
Ủy ban nhân dân thành phố quý 3 và 9 tháng năm 2018, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung đã yêu cầu công an thành phố khẩn trương điều tra.
Làm rõ vụ việc báo chí nêu về dấu hiệu có tình trạng bảo kê tại chợ Long Biên, yêu cầu lãnh đạo quận Ba Đình kiểm điểm trách nhiệm.
Tại hội nghị, ông Đỗ Viết Bình, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân quận Ba Đình, thành phố Hà Nội báo cáo cho biết.
Ngay sau khi báo chí truyền hình đưa thông tin về vấn đề bảo kê.
Bến bãi tại chợ Long Biên. Quận đã có văn bản yêu cầu công an quận, ban quản lý chợ.
Các ngành kiểm tra và phối hợp thực hiện ý kiến chỉ đạo của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố, giao Công an thành phố điều tra.
Từ ngày 20 tháng 9 đến nay, công an quận và công an thành phố đang tổ chức điều tra để làm rõ xem có việc bảo kê hay không.
Ông Bình cho biết, với trách nhiệm của quận, quận đã chỉ đạo ban quản lý chợ.
Ủy ban nhân dân phường Phúc Xá tăng cường kiểm tra, rà soát xem có hiện tượng bảo kê thu phí hay không.
Còn việc kết luận phải chờ công an thành phố điều tra làm rõ.
Về nội dung này, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội nêu rõ, với các chương trình VTV1 phát trong 4 lần vừa qua.
Hình ảnh liên quan đến các đối tượng có hành vi đánh, hành vi cưỡng đoạt, hành vi cầm, nhận tiền là có cơ sở.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố đề nghị về trách nhiệm quản lý nhà nước.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận Ba Đình báo cáo Bí thư quận ủy khẩn trương chỉ đạo ban quản lý chợ Long Biên.
Phòng Kinh tế quận, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận.
Phụ trách lĩnh vực cũng như đồng chí Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận cần kiểm điểm trách nhiệm.
Báo cáo Thành ủy và Ủy ban Nhân dân thành phố trước ngày 5 tháng 10.
Bên cạnh đó, đề nghị đồng chí Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận Ba Đình chỉ đạo lực lượng công an quận khẩn trương điều tra làm rõ.
Xử lý nghiêm các đối tượng theo quy định của pháp luật, không để tình trạng này tái diễn.
Trước mắt cần chỉ đạo công an quận xuống cùng ban quản lý, cảnh sát giao thông, cảnh sát trật tự.
Tham gia hướng dẫn, giám sát các xe chở hàng vào hàng ngày.
Đảm bảo sắp xếp ổn định tại chợ, không để tình trạng cưỡng đoạt.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung cũng đề nghị Công an thành phố.
Chủ trì cùng công an quận Ba Đình khẩn trương điều tra làm rõ vụ việc, trả lời trước công luận.
Chuyển sang phần tin tức quốc tế.
Thưa quý vị, người Palestine sẽ không chấp nhận Mỹ đóng vai trò trung gian hòa giải duy nhất.
Trong tiến trình hòa bình Trung Đông.
Đây là tuyên bố được Tổng thống Palestine Mahmoud Abbas đưa ra mới đây.
Trong bài phát biểu trước Đại hội đồng Liên Hợp Quốc.
Tổng thống Abbas đã cáo buộc chính phủ của Tổng thống Mỹ Donald Trump đang hủy hoại giải pháp hai nhà nước.
Chỉ trích Tổng thống Trump đã nghiêng hẳn về phía Israel kể từ khi lên nắm quyền.
Xóa bỏ mọi cam kết của các chính phủ Mỹ tiền nhiệm và không thực sự quan tâm tới vấn đề nhân đạo của người dân Palestine.
Ông đặc biệt lên án quyết định của nhà lãnh đạo Mỹ công nhận Jerusalem là thủ đô của Israel.
Đóng cửa văn phòng phái bộ ngoại giao của Tổ chức Giải phóng Palestine PLO tại Washington.
Và cắt viện trợ cho Palestine, gây ảnh hưởng tới hàng triệu người tị nạn nước này.
Hôm 26 tháng 9, Tổng thống Donald Trump bày tỏ mong muốn một giải pháp giữa hai nhà nước.
Để giải quyết cuộc xung đột Israel và Palestine.
Đồng thời cho biết sẽ đưa ra kế hoạch hòa bình Trung Đông trong những tháng tới.
Tuy nhiên, phía Palestine cho rằng các chính sách của Nhà Trắng đang phá vỡ hy vọng về hòa bình.
Và việc Tổng thống Trump mới chỉ đưa ra tuyên bố là chưa đủ để đưa Palestine.
Quay trở lại bàn đàm phán.
Chiều nay theo giờ Hà Nội, miền Trung Indonesia đã phải hứng chịu hai trận động đất liên tiếp.
Khiến ít nhất là một người thiệt mạng và nhiều người khác bị thương.
Trong khi đó, tại thành phố Palu trên đảo Sulawesi đã bị sóng thần tấn công với cột sóng cao tới 2 mét.
Cơ quan địa vật lý, khí hậu và khí tượng Indonesia đã ban bố cảnh báo sóng thần.
Tại các tỉnh Trung và Tây Sulawesi, đồng thời yêu cầu người dân đi sơ tán.
Hai trận động đất đã kéo theo hàng loạt dư chấn, phá hủy nhiều ngôi nhà.
Ít nhất một người thiệt mạng và 10 người khác bị thương trong trận động đất.
Indonesia nằm trên vành đai lửa Thái Bình Dương.
Một trong những khu vực xảy ra động đất và núi lửa phun trào nhiều nhất trên thế giới.
Mới đây nhất, đảo Lombok đã hứng chịu hàng loạt trận động đất.
Khiến khoảng 500 người thiệt mạng và hàng trăm nghìn người phải đi lánh nạn.
Ước tính chi phí để tái thiết những khu vực bị ảnh hưởng do động đất tại Lombok.
Có thể lên tới 400 triệu đô la Mỹ.
Hôm nay, Chủ tịch Hội đồng Bộ trưởng và Hội đồng Nhà nước Cuba Miguel Díaz-Canel.
Đã gặp các doanh nghiệp ngành nông nghiệp của Mỹ bên lề kỳ họp Đại hội đồng Liên Hợp Quốc.
Nhà lãnh đạo Cuba đánh giá cao tiềm năng hợp tác.
Đồng thời kêu gọi phía Mỹ không nên lãng phí một thị trường như Cuba.
Chủ tịch Cuba Díaz Canel cho biết nông nghiệp là một trong những ngành.
Mà nước này ít có cơ hội để duy trì trao đổi kinh tế và thương mại với Mỹ.
Đã có thời điểm Cuba nhập khẩu.
Tỷ đô la nông sản Mỹ trong một năm.
Chủ tịch Cuba nhận định sự thụt lùi trong mối quan hệ giữa Mỹ và Cuba.
Thực chất chỉ xuất phát từ lợi ích chính trị của một nhóm thiểu số.
Nhằm cản trở việc tái thiết quan hệ hai nước.
Hiệp hội Nông nghiệp Quốc gia Mỹ khẳng định hoàn toàn ủng hộ việc cải thiện thương mại và hợp tác.
Cũng như dỡ bỏ lệnh cấm vận hiện tại với Cuba.
Tổ chức này cũng nhấn mạnh cần trao đổi nghiên cứu và kiến thức công nghệ sinh học.
Đồng thời hợp tác về mặt vệ sinh và kiểm dịch thực vật với Cuba.
Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự của chúng tôi đến đây xin được kết thúc.
Thân ái chào tạm biệt.